Chiều ngày 22 tháng 12, Công an quận Bình Tân cho biết đã bắt khẩn cấp hai đối tượng để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đây là các đối tượng đã cho gần 600 người vay với lãi suất cao ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận từ năm 2015 đến nay.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lương Hoàng Anh, 35 tuổi, quê ở Phú Yên và Nguyễn Bá Phi Công, 25 tuổi, quê ở Kiên Giang.
Sau thời gian điều tra, cơ quan công an phát hiện Anh và Công có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra và phát hiện tại nhà của các đối tượng này có nhiều giấy vay tiền, giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu.
Với tổng cộng gần 48 kg hồ sơ của người vay ở khắp các địa bàn từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Công an cũng đã tiến hành mời các đối tượng có liên quan đến làm việc.
Anh và Công khai nhận cho vay nhiều người với lãi suất từ 20% trở lên.
Người vay có thể trả bằng hai hình thức, trả góp từng ngày hoặc trả lãi mỗi ngày.
công an xác định từ năm hai nghìn mười ba
Năm 2015 đến nay, các đối tượng trên đã cho gần 600 người vay với lãi suất cao ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương với số tiền nhiều tỷ đồng.
Hiện công an đang tiếp tục mở rộng điều tra, truy xét, truy bắt thêm các đối tượng có liên quan.